Với tổng mức đầu tư gần 3.000 tỷ đồng, dự án hồ chứa nước Ia Mơ tại xã biên giới Ia Mơ, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai được đánh giá là đại thủy nông, có nghĩa quan trọng về kinh tế và cả an ninh quốc phòng đối với tỉnh Gia Lai và Tây Nguyên.
Công trình sau hơn 10 năm triển khai đã dần hoàn thiện. Thế nhưng vùng tưới thì vẫn đang nằm trên giấy, khi mà hàng nghìn hecta đất rừng thì vẫn chưa được chuyển đổi.
Hơn 10 năm về trước, kể từ khi còn là thiếu niên, anh Rơ Ma Tư, xã Ia Mơ, huyện Chư Prong đã chứng kiến lễ khởi công đập thủy lợi Ia Mơ.
Niềm mong chờ nước về tưới mát cho những đồng ruộng, thay đổi một vùng biên giới này vẫn khao khát từ đó đến nay.
Bên dưới chân đập là những cánh đồng khát nước vào mùa khô và người dân vẫn phải sản xuất một năm một vụ bởi phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nước trời.

Giai đoạn 2 đã hoàn thiện công trình đầu mối, hệ thống kênh chính dẫn nước về khu tưới đang được triển khai xây dựng.
Tuy nhiên, qua nhiều thay đổi khiến việc chuyển đổi gần 8.000 hecta đất rừng tại địa bàn huyện Chư Prong thành vùng tưới đang gặp nhiều vướng mắc.
Sau khi điều tra lại xong đó thì tỉnh sẽ trình một cái dự án tổng thể, trong đó nói rõ là chuyển đổi như thế nào, chuyển đổi để làm gì.
Thậm chí là cái sử dụng đất phải có bản đồ quy hoạch sử dụng đất cụ thể.
Cho người dân là bao nhiêu, các doanh nghiệp đầu tư là thế nào, vân vân.
Thì lúc đó thì sẽ căn cứ vào cái đề án cụ thể đấy.
Thì chúng tôi sẽ cùng với các bộ ngành liên quan trình Chính phủ.
Sau hơn 10 năm triển khai với nguồn vốn gần 3 tỷ đồng, đến nay công trình đang gặp phải những vướng mắc lớn.
Việc chuyển đổi gần 12.000 hectare diện tích đất rừng thành vùng tưới sẽ khơi thông cho đại thủy nông Iammer.
Người dân nơi đây vẫn ngày đêm mong chờ những thay đổi tốt đẹp hơn.
Khi dòng nước thủy lợi sẽ về tưới cho vùng đất.